Cần phải có chủ động sáng tạo trong công việc, không ngại việc, không chờ việc, mỗi tỉnh lại có lãnh đạo khác nhau, tư duy khác nhau.
Nên trên cùng một chặng đường sẽ có tỉnh về trước, có tỉnh về sau.
Trong chỉ đạo điều hành cần có áp lực để tạo sự chuyển biến tích cực trong phát triển.
Trước đó, Thủ tướng đã đến thắp hương tri ân các anh hùng liệt sĩ tại Yên Bái.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và đến dâng hương tưởng niệm.
Tại khu di tích lịch sử quốc gia mộ Nguyễn Thái Học.
Nhân dịp này, vào chiều qua Thủ tướng đã đến thăm hỏi tặng quà gia đình bà Đoàn Thị Ngân, 79 tuổi.
Có chồng là liệt sĩ và ông Phạm Văn Tín, 69 tuổi, thương binh hạng 1/4, trú tại thành phố Yên Bái.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã đồng tổ chức hội thảo khoa học quốc gia Công đoàn Việt Nam 90 năm xây dựng và phát triển.
Hội thảo là sự kiện có ý nghĩa quan trọng nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 90 năm thành lập Công đoàn Việt Nam.
Tới dự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Mục tiêu của hội thảo hướng vào ba định hướng: vị trí, vai trò, chức năng nhiệm vụ của Tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Đối với đoàn viên người lao động, khẳng định những cống hiến nổi bật, thành tựu xuất sắc trong hoạt động công đoàn.
Cũng như phong trào công nhân Việt Nam suốt 90 năm qua và đánh giá cơ hội, thách thức, đề xuất định hướng lớn.
Giải pháp quan trọng cho hoạt động công đoàn Việt Nam trong tình hình mới.
Trong đó các đại biểu đặc biệt chú trọng làm rõ những tác động của các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Cũng như chỉ ra các vấn đề nội tại của tổ chức công đoàn Việt Nam.
Trên cơ sở đó đề ra giải pháp đổi mới mô hình tổ chức và công tác cán bộ công đoàn.
Nâng cao hiệu quả nhiệm vụ đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên người lao động.
Ngày hôm qua 23 tháng 7 tại trụ sở Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia ở thủ đô Phnom Penh.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Quốc phòng Vương quốc Campuchia Đại tướng Tia Banh đã tiếp đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước ta.
Do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Tại cuộc tiếp, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đã báo cáo kết quả đối thoại chính sách quốc phòng cấp Thứ trưởng Việt Nam Campuchia diễn ra trước đó.
Thượng tướng đề nghị Bộ Quốc phòng Campuchia và cá nhân Bộ trưởng tiếp tục quan tâm chỉ đạo các cơ quan, đơn vị quân đội.
Triển khai hiệu quả các nội dung nghị định thư, kế hoạch hợp tác hàng năm và các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao và Bộ Quốc phòng hai nước.
Trước đó, tại trụ sở Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia đã diễn ra đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Campuchia lần thứ tư.
Hai bên trao đổi về tình hình an ninh chính trị quốc tế và khu vực, tiến trình hợp tác của Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN ADMM.
Và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng ADMM cộng, đánh giá về kết quả hợp tác quốc phòng hai nước thời gian qua và.
Thống nhất biện pháp thúc đẩy hợp tác trong thời gian tới. Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Campuchia, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh và đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tại Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia ở thủ đô Phnom Penh.
Thưa quý vị, xác định công tác chăm lo cho các đối tượng chính sách, nhất là người có công với cách mạng là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Đồng thời cũng là thực hiện đạo lý truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Trong nhiều năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chú trọng thực hiện tốt công tác này.
Và trở thành một trong những địa phương đi đầu cả nước về thực hiện các chế độ.
Chính sách chăm lo phụng dưỡng người có công với cách mạng.
Đến trung tâm phụng dưỡng người có công cách mạng thành phố Đà Nẵng trong những ngày tháng 7 này mới có thể cảm nhận hết sự quan tâm.
Chăm lo sâu sắc của các ban ngành địa phương, đặc biệt là sự chăm sóc của các cán bộ nơi đây đối với những thương bệnh binh.
Những người đã hy sinh cả tuổi thanh xuân cho độc lập dân tộc.
Ra đây bữa nay là 4 năm rồi. Như thế là qua quá trình mà ở đây á.
Ở đây thì.
Cái ăn uống thì vẫn bình thường.
Còn đang ốm thì được có cô hộ lý chăm sóc rất là chu đáo.
Mà không chẳng những ở đây mà qua nằm bên bệnh viện á.
Thế là có cô đó cũng trực chăm sóc, cơm nước rồi cũng đầy đủ, rồi tắm giặt.
Thế là kể cả ở đây mà qua ở bên bệnh viện C.
Hiện Trung tâm Phụng dưỡng người có công cách mạng thành phố Đà Nẵng.
Đang phụng dưỡng 57 cụ, trong đó có một mẹ Việt Nam anh hùng.
Còn lại là cán bộ tiền khởi nghĩa, chiến sĩ cách mạng, thân nhân liệt sĩ.
Đối với người có công thì nó khác hơn đối với những người già.
Các cụ dễ là tủi thân, dễ là xúc động.
Nên là cái việc chăm sóc là của cán bộ nhân viên là phải coi các cụ như là những người thân của chính mình.
Thì mới làm việc được.
Hỗ trợ hàng tháng đối với cái bà mẹ Việt Nam anh hùng với cán bộ lão thành cách mạng.
Là 1,5 triệu đồng một tháng.
Như vậy bình quân một năm là 18 triệu cho một cái cán bộ lão thành cách mạng hoặc bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đối với mức 1 triệu thì đối với thương bệnh binh nặng.
Người hưởng chất độc hóa học 81% trở lên và cán bộ tuyến nghĩa.
Thật ra so với cái chi phí mà chăm sóc sức khỏe cho các cụ thì đây nó không thấm vào đâu.
Nhưng đây là cái chính sách của thành phố để tri ân những người có công với cách mạng, có công với nước.
Thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Đà Nẵng hiện có hơn 93.000 lượt người đủ tiêu chuẩn được trợ cấp hưởng chế độ ưu đãi người có công cách mạng.
Trong đó có 15.500 liệt sĩ với hơn 27.000 thân nhân, 9.400 thương bệnh binh.
và hơn sáu trăm linh cán bộ tham gia hoạt động cách mạng trước tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Hiện nay có gần 18.600 người đang được hưởng trợ cấp thường xuyên, kinh phí chi trả hàng năm hơn 230 tỷ đồng.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cục Chính trị Quân khu 7 tổ chức triển lãm.
Lực lượng vũ trang quân khu 7 với chủ đề.
Ghi sâu lời bác dạy, trọng nghĩa, vẹn tình, làm tốt công tác chính sách thương binh liệt sĩ.
Tại Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ, thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm trưng bày 70 hình ảnh, 30 hiện vật, kỷ vật liệt sĩ ca ngợi những tấm gương đấu tranh kiên cường.
Sự hy sinh anh dũng của quân và dân miền Đông Nam Bộ trong kháng chiến chống giặc ngoại xâm.
Những tấm gương thương binh thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ, thương binh tàn mà không phế.
Các văn bản, chỉ thị, nghị quyết của Đảng và nhiều hình ảnh của lực lượng vũ trang quân khu.
Với công tác chính sách, uống nước nhớ nguồn v v và nhiều tài liệu quan trọng khác.
Đặc biệt, triển lãm còn trưng bày bộ sưu tập 50 tranh chân dung.
Mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn quân khu 7 của họa sĩ Đặng Ái Việt.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 9 tháng 8 năm 2019, sau đó tiếp tục được tổ chức triển lãm lưu động.
Phục vụ cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn lực lượng vũ trang quân khu 7.
Ngày hôm qua 23 tháng 7 tại trụ sở Thành ủy, lãnh đạo thành phố Hải Phòng đã gặp gỡ biểu dương.
Trao thưởng cho giáo viên học sinh đoạt giải huy chương vàng Olympic toán quốc tế năm 2019.
Trong kỳ thi Olympic Toán Quốc tế 2019 lần thứ 60 tại Anh từ ngày 15 đến ngày 22 tháng 7 năm 2019.
Hải Phòng có một học sinh tham dự và đoạt huy chương vàng.
Đó là em Nguyễn Thuận Hưng, học sinh lớp 12 chuyên toán trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú.
Theo đó, em Nguyễn Thuận Hưng đã được thưởng 500 triệu đồng, giáo viên giảng dạy trực tiếp em Hưng là thầy giáo Lê Đức Thịnh được thưởng 250 triệu đồng.
Tập thể giáo viên tham gia giảng dạy đội tuyển được thưởng 100 triệu đồng, tập thể ban giám hiệu được thưởng 50 triệu đồng.
Tổng số tiền thưởng của thành phố cho học sinh đoạt huy chương vàng kỳ thi Olympic Toán học quốc tế 2019 và các thầy cô giáo là 900 triệu đồng.
Trong phần tiếp theo, điểm chuẩn nhiều trường đại học dự kiến tăng nhẹ.
Thêm 2 tháng thí điểm xử lý ô nhiễm sông Tô Lịch bằng công nghệ Nhật Bản.
Thưa quý vị, theo nhiều chuyên gia, với tình hình điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Thí sinh nên chọn trường nào có điểm chuẩn những năm trước thấp hơn điểm thi của mình ít nhất 2 điểm để bảo đảm cơ hội trúng tuyển.
Theo thông tin từ nhiều trường, dự kiến điểm chuẩn năm nay sẽ tăng nhẹ ở các trường top giữa.
Tuy nhiên với những ngành hot thì điểm có thể tăng cao vì mức cạnh tranh rất lớn.
Năm 2019, trường Đại học Kinh tế Quốc dân có hơn 41.000 thí sinh đăng ký xét tuyển, tăng 30% so với năm 2018.
Trong khi đó, tổng chỉ tiêu vào trường là 5.650 chỉ tiêu.
Một số ngành có số lượng nguyện vọng đăng ký cao như quản trị kinh doanh, kế toán, tài chính ngân hàng.
Quản trị khách sạn và kinh tế quốc tế.
Với số lượng đăng ký tăng, dự kiến mức điểm chuẩn của trường cũng tăng nhẹ.
Điểm mà có thể trúng tuyển vào trường Đại học Kinh tế Quốc dân thì nó cũng sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Và khoảng 0,5 cho đến 1 điểm ở một số ngành tương đối thấp ở phía dưới.
Tuy nhiên thì những cái ngành mà có nhiều cái nhu cầu của xã hội thì so với năm trước rồi điểm đã cao.
Thì năm nay có khả năng là sẽ tăng cao hơn.
Thì cái đấy là thí sinh cần phải chú ý để có thể theo dõi và lựa chọn cho đúng.
Dù nhận định mức điểm chuẩn không giao động nhiều.
Nhưng theo dự kiến, nhiều ngành của Đại học Quốc gia Hà Nội cũng sẽ tăng.
Điểm chuẩn của các ngành đào tạo sẽ tăng nhẹ.
Tùy theo mức độ hấp dẫn của tùy chương trình đào tạo.
Có những chương trình đào tạo tăng khoảng nửa điểm cho đến một điểm.
Nhưng có những chương trình thuộc khối ngành mà thí sinh quan tâm, đấy là mức độ hot.
Hay là hấp dẫn đối với thí sinh sẽ có thể tăng từ 2 cho đến 3 điểm.
Biến động nhẹ ở các trường top trên.
Nhưng có thể sẽ giữ ổn định ở các trường top giữa.
Đó là nhận định của nhiều trường về mức điểm chuẩn năm nay.
Dù được đánh giá cao bởi tính bình đẳng với tất cả các thí sinh.
Nhưng phần mềm xét tuyển của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vẫn có một tiêu chí phụ là thứ tự sắp xếp các nguyện vọng.
Chọn ngành nào, trường nào ở vị trí đầu tiên.
Cũng là việc chọn con đường để bước vào tương lai.
Của mỗi thí sinh.
Hy vọng với những chia sẻ vừa rồi của các chuyên gia.
Trong ngành giáo dục, các thí sinh và gia đình.
Sẽ có thêm căn cứ để có thể lựa chọn trường.
Và ngành học hợp lý nhất.
Và để tạo thuận lợi cho thí sinh trước cơ hội.
Lựa chọn nghề nghiệp trong tương lai.
Ngoài việc không giới hạn nguyện vọng đăng ký.
Bộ Giáo dục và Đào tạo còn cho thí sinh được thay đổi nguyện vọng.
Việc này sẽ kéo dài tới cuối tháng 7.
Tuy nhiên, các chuyên gia lưu ý.
Việc thay đổi này chỉ được thực hiện một lần duy nhất.
Các thí sinh cần cẩn trọng, cân nhắc kỹ trước khi đưa ra quyết định. Thời điểm này, không chỉ thí sinh mà nhiều phụ huynh.
Đang lo lắng sốt ruột trong việc tìm kiếm.
Cơ hội đậu đại học cho con.
Nguyễn Văn Thành cũng không ngoại lệ.
Thậm chí để giải đáp được băn khoăn trước khi đổi nguyện vọng.
Thành đã bắt xe từ Hải Phòng lên Hà Nội.
Để nhờ các thầy trường đại học tư vấn.
Em đã có nguyện vọng một cái ngành mới của Bách Khoa.
Đó là hệ thống nhúng thông minh và IoT.
Bởi vì đây là một ngành mới.
Nên là cũng chưa biết được những anh chị khóa trước.
Học tập thế nào và ra trường.
Thì công việc có chất lượng không ạ?
Tôi cũng muốn đưa cháu xuống đây để tìm hiểu.
Tìm hiểu các trường, hai nữa là tìm hiểu.
Về cái cơ hội việc làm.
Rồi thì với cái số điểm của cháu.
Thì có thể vào được những ngành nào.
Nên chọn ngành mới hay ngành truyền thống?
Điểm thi năm nay cao.
Có cần điều chỉnh nguyện vọng đã đăng ký.
Thay đổi nguyện vọng đăng ký xét tuyển thế nào?
Để tăng cơ hội trúng tuyển.
Đó chỉ là vài trong số rất nhiều băn khoăn của thí sinh.
Theo chuyên gia, đối với việc sửa nguyện vọng.
Do chỉ có một lần duy nhất.
Nên các thí sinh một lần nữa.
Phải đánh giá toàn diện lại các nguyện vọng đăng ký.
Trên các tiêu chí chất lượng đào tạo.
Của các trường, cơ hội việc làm tương lai.
Có những bạn ở cái mức điểm nó không cao.
Hay là mức ở cái điểm người ta gọi là.
Chấp chới giữa cái điểm dưới hoặc trên 20.
Thì các bạn lại phải hết sức là cân nhắc.
Để lựa chọn những trường mà có cái mức điểm như vậy.
Và khi lựa chọn vào các cái trường.
Thì các bạn cũng cân nhắc lựa.
Và các cái ngành nghề khác nhau.
Bởi vì có rất là nhiều trường.
Mỗi một ngành thì là có một cái mức điểm xét khác nhau.
Các em phải lựa chọn cái.
Sắp xếp tất cả các nguyện vọng.
Mà các em có theo một thứ tự ưu tiên.
Điều quan trọng nhất là cái gì mà các em đam mê.
Thì phải được mà mong muốn nhất.
Phải xếp đầu tiên.
Tham khảo cái điểm trúng tuyển.
Của cái trường đó trong những cái năm trước.
Để xem là cái điểm của trường nào.
Nó phù hợp với cái điểm của mình.
Xét trong tương quan chung.
Giữa mình với những người cùng dự tuyển.
Và giữa trường đào tạo ngành đó.
Với các trường cùng đào tạo ngành đó.
Để phân cái phổ điểm cao thấp như thế nào.
Để mà lựa chọn được cái trường phù hợp.
Cũng theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thí sinh không nên điều chỉnh quá nhiều.
Mà việc điều chỉnh cần phải có cân nhắc tính toán.
Theo đó, không chỉ dựa trên tương quan điểm.
Với các thí sinh khác.
Mà còn cả tương quan điểm chuẩn giữa các trường.
Năm học mới 2019-2020.
Đang cận kề.
Tuy nhiên tại Quảng Bình.
Tình trạng thiếu giáo viên biên chế.
Tại tất cả các bậc học.
Đang là thách thức lớn.
Đối với ngành giáo dục tại đây.
Việc thiếu giáo viên sẽ khiến nhiều học sinh.
Trong độ tuổi đến trường có nguy cơ.
Không thể đến lớp, đặc biệt là bậc mầm non.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trước đây việc thiếu phòng học.
Khiến rất nhiều học sinh ở bậc mầm non.
Tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phải học tạm, học nhờ.
Nhiều cháu không được đến trường do không có phòng học.
Được sự quan tâm của các ban ngành.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trường mầm non Sơn Trạch.
Được đầu tư xây dựng thêm nhiều phòng học mới.
Tuy nhiên, do thiếu giáo viên.
Nên việc mở lớp gặp nhiều khó khăn.
Được sự quan tâm của lãnh đạo địa phương thì trường.

Trường cũng như của địa phương cũng như phụ huynh.
Thì muốn là tăng thêm 4 lớp, có nghĩa.

thiếu một trăm linh sáu biên chế
bậc tiểu học tăng hai mươi ba lớp
thiếu ba mươi năm biên chế

bậc tiểu học tăng hai mươi ba lớp thiếu ba mươi năm biên chế
Bậc học mầm non tăng 31 lớp, thiếu 106 biên chế.
Bậc tiểu học tăng 23 lớp, thiếu 35 biên chế.
Do tăng lớp ở cả ba cấp học.
Cho nên Bố Trạch cũng như các huyện.
Thị thành phố khác trong toàn tỉnh.
Thì tăng lớp cho nên.
Thiếu biên chế giáo viên.
So với biên chế cũ được giao.
Phòng cũng đang đề xuất.
Tham mưu cho huyện đề xuất tỉnh.
Giao thêm biên chế.
Hoặc là có cái cơ chế để giúp cho.
Ngành giáo dục các huyện, thị xã, thành phố.
Giải quyết số cái biên chế thiếu.
Để đáp ứng nhu cầu trong năm học mới.
Trước thực trạng trên.
Các ban ngành liên quan tỉnh Quảng Bình.
Cần sớm có cơ chế để tạo điều kiện.
Cho tất cả các em học sinh.
Trong độ tuổi đến trường được tham gia học tập.
Khi năm học mới 2019.
Đang cận kề.
Thưa quý vị, Khánh Hòa hiện là tỉnh.
Có số ca mắc sốt xuất huyết đứng đầu.
Khu vực miền Trung, từ đầu năm đến nay.
Toàn tỉnh đã có gần 7 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có một ca tử vong.
Phát hiện và xử lý hơn 340 ổ dịch.
so với cả năm hai nghìn mười tám
Thì số ổ dịch tăng gấp 8 lần.
Số ca mắc tăng hơn 5 lần.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Những năm trước, thông thường đỉnh dịch.
Rơi vào tháng 9 và tháng 10.
Tuy nhiên, năm nay dịch lại phát triển mạnh.
Ngay từ những tháng đầu năm.
Dịch bùng phát cao nhất từ tháng 1 đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Toàn tỉnh ghi nhận hơn 1 ca.
đến hơn 2.200 ca một tháng.
Gấp hơn 8 lần so với cùng kỳ.
Các tháng 4 đến tháng 7.
Bắt đầu giảm dần xuống dưới 1.000 ca mắc một tháng.
Theo chu kỳ của dịch bệnh.
Có khả năng trong những ngày cuối tháng 7.
Và mùa mưa năm nay.
Tình hình sốt xuất huyết sẽ còn diễn biến phức tạp.
Ngành y tế tỉnh Khánh Hòa đang tập trung.
Mọi nguồn lực cho công tác phòng chống dịch.
Liên quan đến bức xúc của người dân.
Xung quanh vấn đề xử lý rác thải.
Gây ô nhiễm tại bãi rác Khánh Sơn.
Chiều ngày 23 tháng 7.
Lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thành phố Đà Nẵng đã thông báo.
Về chủ trương đưa công nghệ mới.
Vào xử lý rứt điểm tình trạng ô nhiễm.
Bảo đảm môi trường sống cho người dân.
Theo ông Tô Văn Hùng.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng.
chín, thành phố Đà Nẵng cấp chủ trương.
Đầu tư cho công ty cổ phần môi trường Việt Nam.
Xây dựng nhà máy xử lý rác công suất 650 tấn một ngày.
Tại bãi rác Khánh Sơn.
Năm 2015, nhà máy đưa vào khai thác giai đoạn một.
Nhưng chỉ sau 6 tháng hoạt động.
Thì phải dừng từ đó đến nay.
Vì công nghệ quá kém.
Hiệu quả không như mong muốn. Hiện nay cái chủ trương của thành phố cũng đã được Hội đồng nhân thống nhất tại kỳ họp lần thứ 11 khóa 9 là thống nhất.
Trương là nâng cấp bãi rác Kinh Sơn hiện tại trở thành một cái khu liên hợp xử lý rác với những cái công nghệ hiện đại. Thì trong các hạng mục mà của khu liên hợp này á, thì chúng ta sẽ có là một cái nhà máy xử lý rác quy mô 1.000 tấn, một cái lò đốt rác y tế và một cái nhà máy xử lý phân bùn bị phốt. Và hiện nay á, thì nhà đầu tư họ đề xuất là sẽ triển khai cho một cái công nghệ là đốt thu hồi năng lượng. Thì báo cáo quá trình triển khai này á, thì phải đảm bảo tuân thủ đầy đủ các quy định của pháp luật. Trước những lo ngại về công nghệ.
Sẽ áp dụng tại nhà máy điện rác Khánh Sơn.
Ông Tô Văn Hùng khẳng định.
Đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng.
Chỉ mới dừng ở chỗ thống nhất về chủ trương.
Cho phép công ty môi trường Việt Nam nâng cấp công nghệ.
Và được phép liên doanh để triển khai một nhà máy.
Đã có chủ trương đầu tư từ năm 2009.
Còn các bước tiếp theo phải tuân thủ đầy đủ.
Các quy định và được tất cả các bộ.
Ngành liên quan thẩm định theo đúng quy định.
Thì thành phố mới cho phép triển khai đầu tư nâng cấp dự án.
cuối năm hai nghìn mười sáu
Xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trở thành một trong hai xã nông thôn mới.
Đầu tiên của huyện Đồng Phú.
Tuy nhiên, đến nay hàng chục hộ dân.
Tại tổ 5A ấp Đồng Búa, xã Thuận Phú.
Vẫn phải sống trong cảnh chưa có điện sinh hoạt.
Đã 13 năm trôi qua.
Kể từ khi chuyển về đây sinh sống.
Cũng là 13 năm vợ chồng ông Đinh Văn Vũ.
Và bà Nông Thị Yến.
Cùng nhau ăn những bữa cơm tối đạm bạc.
Với chiếc đèn vẫn thường dùng.
Để đi cạo mủ cao su như thế này.
Gia đình tôi lắp năng lượng mặt trời.
Thì mới được có 2-3 năm.
Bởi vì do cái điều kiện kinh tế khó khăn.
Mới lắp được 2-3 năm.
Mà lắp thì cái bình năng lượng mặt trời này.
Chỉ mua được cái tấm nhỏ thôi.
Tấm này lắp cái bình 6V.
Thắp thì thấy cũng lờ mờ như sáng trăng.
không chỉ gia đình
Gia đình ông Vũ ở tổ 5A.
Ấp Đồng Búa còn hơn 30 hộ dân.
Chưa có điện sinh hoạt.
Mọi sinh hoạt đều phải phụ thuộc vào nguồn năng lượng.
Hạn chế từ vài tấm pin năng lượng mặt trời.
Cái năng lượng này thì nó chỉ có được.
Cái lúc trời nắng.
Còn trời mưa thì.
Thắp được 1-2 tiếng.
Nó là hết điện.
Không có điện thì nó vất vả đủ thứ hết.
Con cái nó học hành.
Với.
Lâu lâu muốn.
Mở tivi để coi tin tức này kia cũng không được.
Để đảm bảo cho các hộ dân.
Có điện sinh hoạt.
Cũng như là phát triển sản xuất.
Thì địa phương cũng.
Tiếp tục kiến nghị.
Đến cơ quan chức năng.
Có cái giải pháp.
Hỗ trợ cho các hộ dân.
Để mà có điều kiện mà phát triển kinh tế.
Trước thực trạng trên.
Các ngành chức năng tỉnh Bình Phước.
Có phương án kéo điện cho các hộ dân nơi đây.

Có điện sinh hoạt.
Có điều kiện phát triển sản xuất.
Thưa quý vị, liên quan đến việc.
Xử lý nước ô nhiễm sông Tô Lịch.
Bằng công nghệ Nhật Bản.
Mới đây, công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt.
Cùng công ty thoát nước Hà Nội.
Và các sở ban ngành của thành phố Hà Nội.
Đã có buổi họp để thống nhất.
Việc xử lý ô nhiễm sông Tô Lịch bằng công nghệ Nhật Bản.
Các sở ngành đơn vị liên quan của thành phố Hà Nội.
Đã thống nhất việc xả nước.
Hạ mực nước Hồ Tây do công ty thoát nước Hà Nội.
Thực hiện theo đúng quy định.
Để bảo đảm công tác thoát nước trong mùa mưa.
Chống úng ngập cho khu vực liên quan.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt.
Và đoàn chuyên gia Nhật Bản sẽ tiếp tục thực hiện thí điểm.
Xử lý kéo dài thêm 2 tháng.
Công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt.
Chịu trách nhiệm hoàn toàn về công nghệ.
Trong quá trình thí điểm xử lý trong mùa mưa.
Ngoài ra, các chuyên gia Nhật Bản cũng cho biết hiện.
Có các giải pháp công nghệ để bảo đảm kết quả thử nghiệm không bị cuốn trôi.
Trong trường hợp thành phố Hà Nội tiếp tục.
Xả nước Hồ Tây vào sông Tô Lịch.
Trong phần tin quốc tế, EU xem xét đánh thuế.
Tỷ euro hàng nhập khẩu Mỹ.
Ông Mark Esper được bổ nhiệm.
Chức Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ.
Liên minh châu Âu EU cảnh báo sẵn.
Sàng áp thuế bổ sung đối với.
Lượng hàng hóa trị giá 35 tỷ euro.
Nhập khẩu từ Mỹ nếu Washington tăng.
Thuế đối với xe hơi nhập khẩu từ châu Âu.
Ủy viên Thương mại Liên minh châu Âu Cecilia Malmström.
Khẳng định EU sẽ không chấp nhận.
Bất kỳ hoạt động thương mại nào bị quản lý.
Áp đặt hạn ngạch hoặc kiềm chế xuất khẩu tự nguyện.
Và nếu bị đánh thuế, EU.
Sẽ có một danh sách đáp trả.
Hiện EU cũng đã chuẩn bị xong các biện pháp.
Áp thuế trả đũa trị giá 35 tỷ euro, dù hy vọng sẽ không phải sử dụng.
Hiện kế hoạch đạt được một hiệp định thương mại hạn chế giữa châu Âu và Mỹ đang rơi vào tình trạng bế tắc.
Ủy viên thương mại của EU cho hay.
Mỹ không sẵn sàng đàm phán.
Bởi muốn nông nghiệp sẽ nằm trong danh sách hạn chế.
Song Bruxelles lại coi đây là giới hạn đỏ.
Hạ viện Pháp vừa thông qua Hiệp định Kinh tế và Thương mại Toàn diện.
Gọi tắt là CETA.
Ký kết giữa EU và Canada.
Như vậy, Pháp là quốc gia thứ 13.
Trong EU phê chuẩn hiệp định này.
Tỷ lệ rất sít sao 266.

Trong khi có tới 213 phiếu chống.
Và 74 phiếu trắng.
Cho thấy có khá nhiều nghị sĩ thuộc đảng cầm quyền.
Của Tổng thống Emmanuel Macron.
Đã phản đối thỏa thuận này.
Nhiều chuyên gia môi trường đã hối thúc.
Các nghị sĩ phản đối CETA.
Cho rằng hiệp định này sẽ gây phương hại.
Cho các quy tắc xã hội và sinh thái của EU.
Khi đồng ý cho phép nhập khẩu các sản phẩm.
Không đáp ứng đủ điều kiện nghiêm ngặt của châu Âu.
Hiệp định đã có hiệu lực từ tháng 9 năm 2000.
Nhưng vẫn cần sự chấp thuận.
Của toàn bộ 28 nước thành viên EU.
Viện Mỹ vừa phê chuẩn Bộ trưởng Lục quân.
Mark Esper trở thành Bộ trưởng Quốc phòng.
Trước khi đề cử ông Esper được thông qua.
Nước Mỹ đã không có Bộ trưởng Quốc phòng.
Chính thức kể từ tháng 12 năm ngoái.
Sau khi ông Jim Mattis từ chức.
Do khác biệt về chính sách với Tổng thống Trump.
Ông Esper năm nay 55 tuổi.
Đã nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ.
Của cả hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Bất chấp việc phải nhận nhiều câu hỏi khó khăn.
Trong phiên điều trần bổ nhiệm liên quan.
Đến mối quan hệ giữa ông với tập đoàn vũ khí.
Raytheon mà ông Esper.
Từng là một nhà vận động hành lang.
Bà Warren, một ứng cử viên tổng thống Mỹ.
Đầy triển vọng năm hai nghìn.
Là thành viên duy nhất của Ủy ban Quân vụ.
Thượng viện lên tiếng phản đối.
Quyết định bổ nhiệm ông Esper.
Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI cho biết.
Cơ quan này đã triển khai gần
Cuộc điều tra về tình trạng đánh cắp.
Bản quyền sở hữu trí tuệ và gần như.
Tất cả trong số này đều có liên quan.
Đến Trung Quốc.
Giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ.
Christopher Wray cho biết.
Tình trạng đánh cắp bản quyền sở hữu trí tuệ của Mỹ.
Phần lớn trong số này cuối cùng đều có liên quan.
Tới Trung Quốc là một mối đe dọa khó lường.
Đa dạng, rộng lớn và đáng quan ngại.
Luôn là ưu tiên số một của FBI.
Số các vụ bắt giữ những người tham gia.
Và các tổ chức người Trung Quốc đánh cắp.
Bí mật doanh nghiệp Mỹ cũng đã tăng mạnh.
Trong vài năm trở lại đây.
Chính những quan ngại này đã khiến chính quyền Mỹ.
Thắt chặt chương trình cấp thị thực cho các chuyên gia nghiên.
Trung Quốc muốn tới Mỹ.
Bộ Năng lượng Mỹ cũng đã cấm các nhà khoa học Trung Quốc.
Tham gia chương trình Hàng nghìn tài năng.
Để bảo vệ năng lực cạnh tranh và an ninh quốc gia Mỹ.
Một vụ cháy đã xảy ra chiều qua.
Tại một khu trại thiếu nhi.
Ở tỉnh Khabarovsk của Nga.
làm một trẻ em thiệt mạng và 12 người bị thương.
Trong đó đa phần là trẻ em.
Sáu trẻ em đã phải nhập viện.
Trong đó có 3 em bị bỏng nặng.
Ngoài ra còn có 5 người lớn bị thương nhẹ.
Được điều trị tại nhà.
Ủy ban điều tra Liên bang Nga đã khởi tố vụ án hình sự.
Về tội gây chết người do bất cẩn.
Và cung cấp dịch vụ không đáp ứng yêu cầu an toàn.
Sức khỏe cho người sử dụng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.